Công ty cổ phần Super Wind Energy Công Lý đã tổ chức lễ khởi công dự án nhà máy điện gió Bạc Liêu giai đoạn 3 tại xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu.
Dự lễ khởi công có Phó Thủ tướng Vương quốc Thái Lan Wisanu Kringam cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương, lãnh đạo các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Dự án nhà máy điện gió Bạc Liêu giai đoạn 3 có công suất 142 MW, sản lượng điện dự kiến phát hàng năm là 373 triệu kW.
Tổng mức đầu tư dự án là hơn 8.900 tỷ đồng.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, việc đầu tư dự án điện gió của công ty Công Lý tại Bạc Liêu đã thúc đẩy việc phát triển lĩnh vực năng lượng tái tạo, trong đó có nguồn năng lượng gió tại Việt Nam.
Khi cả ba giai đoạn của nhà máy dự án đưa vào khai thác vận hành sẽ cung cấp hàng năm khoảng 373 triệu kW điện hòa vào điện lưới quốc gia.
Góp phần ổn định an ninh năng lượng quốc gia, tạo ra công ăn việc làm cho hơn 1.000 lao động.
Góp phần tích cực vào sự ổn định an sinh xã hội và phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.